Thưa quý vị, hôm nay phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Đinh La Thăng đã bước sang ngày làm việc thứ sáu.
Đây là phiên tòa lịch sử với một bị cáo từng giữ các chức trách quan trọng của đất nước.
Đồng thời đây cũng là phiên tòa đầu tiên thực thi theo các quy định mới mang tính cải cách rõ rệt của Bộ luật hình sự năm.